Mâu thuẫn trong lúc uống cà phê, ẩu đả khiến một người bị chém tử vong tại chỗ, hai người thương tích nặng.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Dương Hải Âu để điều tra về tội giết người.
Cùng bị bắt giam có ba bị can khác bao gồm Cao Văn Trường, Nguyễn Ngọc Hoàng và Đỗ Dư Thọ.
Để điều tra về tội gây dối trật tự công cộng.
Vào tối ngày 29 tháng 5, Hậu và Trưởng xảy ra mâu thuẫn trong lúc uống cà phê.
Hậu đã rủ thêm người tìm đánh Trưởng.
Trong lúc xô xát, Âu cầm dao chém liên tiếp vào nhóm của Hậu khiến Hậu tử vong tại chỗ.
Hai người khác bị thương được đưa đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Âu đã đến cơ quan công an để đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.